Tính đến ngày 22 tháng 8, thành phố Đà Nẵng tiếp tục ghi nhận nhiều ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng tổng số bệnh nhân mắc bệnh lên tới gần 3.900 ca, tăng 2,5% cùng kỳ năm 2017.
Đồng thời có gần 400 ổ dịch nhỏ nhưng chưa ghi nhận trường hợp tử vong.
Các địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết cao tại Đà Nẵng là quận Thanh Khê với gần 1.000 trường hợp.
Quận Hải Châu gần 800 người. Trước tình hình sốt xuất huyết diễn biến phức tạp với số ca mắc ngày càng tăng.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các ngành chức năng trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác kiểm tra phòng chống sốt xuất huyết tại các quận, huyện.
Đồng thời huy động nhân lực tham gia phòng chống dịch, tổ chức xử lý các ổ dịch nhỏ.
Ngày 25 tháng 8 tới đây, Đà Nẵng tiếp tục tổ chức chiến dịch đợt 2 nhằm huy động các ngành hữu quan.
Và người dân cùng tham gia diệt lăng quăng, bọ gậy trên địa bàn toàn thành phố.